Ngày 14 tháng 6, trên quốc lộ 22, đoạn giáp danh thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Tây Ninh đã xảy ra một vụ tai nạn nghiêm trọng giữa xe container với một ô tô 4 chỗ khiến cho 5 người tử vong.
Thông tin ban đầu cho biết, khoảng hơn 6 giờ sáng cùng ngày, xe container chạy hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Tây Ninh khi đang lưu thông bất ngờ nổ lốp, lao sang phần đường ngược lại, tông trúng xe 4 chỗ.
Sau va chạm, xe 4 chỗ kẹt giữa đầu kéo và rơ móc của xe container hư hỏng nặng, 5 nạn nhân trên xe đều tử vong.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, thực hiện công tác cứu nạn và điều tiết giao thông qua khu vực. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.